Mới đây, Cục Quản lý Dược Bộ Y tế đã chính thức công bố giá bán thuốc điều trị COVID-19 Monupiravir.
Theo đó, giá thuốc bán lẻ trên thị trường từ 11.500 đồng đến 12.500 đồng một viên.
Cụ thể, theo công bố của Cục Quản lý Dược Bộ Y tế, thuốc Monopiravir 400 mg dạng viên nang cứng.
Do công ty cổ phần dược phẩm Boston Việt Nam sản xuất, có giá là 11.500 đồng một viên, dạng hộp có 1, 2, 5 vỉ nhân 10 viên một vỉ.
Giá thuốc Monupiravir 200 mg dạng viên nang của công ty cổ phần hóa dược phẩm Mekophar có giá 8.765.000 đồng một viên, dạng hộp 10 vỉ nhân 10 viên.
Đơn vị thứ ba được Cục Quản lý Dược Bộ Y tế công bố giá bán là công ty trách nhiệm hữu hạn liên doanh Stella Farm.
chi nhánh một có giá mười hai năm trăm linh đồng một viên
500 đồng một viên, dạng viên nang cứng, mỗi hộp một vỉ hoặc hai vỉ nhân 10 viên.
Giá kê khai của công ty với Cục Quản lý Dược là 250.000 đồng một hộp. Tuy nhiên, giá bán ra thị trường là 210.000 đồng một hộp.
Đây là thuốc được nhượng quyền tự nguyện từ tập đoàn dược phẩm Merck.
Trước đó vào chiều 17 tháng 2, Cục Quản lý Dược đã cấp giấy phép lưu hành có điều kiện cho thuốc điều trị COVID-19 Monupiravir 400 mg.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn liên doanh Stella Farm Việt Nam sản xuất.
Thuốc Monravir 400 mg của công ty cổ phần dược phẩm Boston Việt Nam và Moniravir của công ty cổ phần dược phẩm Mekophar.
Để đảm bảo an toàn trong việc sử dụng và phân phối thuốc điều trị COVID-19 Monupiravir.
Sở Y tế tp hcm đã có chỉ đạo khẩn về việc sử dụng, lưu hành loại thuốc này có kiểm soát.
Theo đó, Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm Nguyễn Hoài Nam chỉ đạo Trung tâm Y tế các quận huyện, thành phố Thủ Đức.
Và các bệnh viện trên địa bàn thành phố tuân thủ đề cương.
và quản lý thuốc trong chương trình sử dụng thuốc Monopiravir có kiểm soát.
Các đơn vị tham gia triển khai chương trình cần tuân thủ đề cương nghiên cứu đã được Hội đồng đạo đức.
Trong nghiên cứu y sinh học quốc gia thẩm định, chấp thuận và đã được Bộ Y tế phê duyệt, đảm bảo an toàn tuyệt đối cho bệnh nhân.
Đề cương nghiên cứu đã nêu rõ, tiêu chuẩn lựa chọn bao gồm đối tượng mắc COVID-19 thể nhẹ, trên 18 tuổi.
Có kết quả xét nghiệm kháng nguyên nhanh hoặc RT-PCR dương tính với SARS-CoV-2.
Không có các dấu hiệu viêm phổi hoặc thiếu oxy, thở nhịp 20 lần một phút, SpO2 từ 94% trở lên, có thể dùng thuốc bằng đường uống.
Các đối tượng bị loại trừ bao gồm người bệnh quá mẫn cảm hoặc chống chỉ định với thuốc hoặc bất cứ thành phần nào của thuốc.
Tiền sử mắc virus viêm gan B hoặc C kèm xơ gan, bệnh gan giai đoạn cuối, ung thư biểu mô tế bào gan.
Tiền sử viêm tụy cấp trong vòng 3 tháng hoặc viêm tụy mạn, tổn thương thận cấp, suy thận nặng hoặc phải chạy thận nhân tạo.
Lọc màng bụng trong quá trình sử dụng thuốc, phụ nữ có thai đang cho con bú.
Khi sử dụng thuốc, bệnh nhân nam không hiến tinh trùng, quan hệ tình dục phải sử dụng biện pháp tránh thai ít nhất trong 90 ngày đối với nam.
Và 28 ngày với nữ sau liều thuốc cuối cùng.
Ưu tiên các đối tượng có ít nhất một yếu tố nguy cơ làm bệnh tiến triển nặng.
Monupiravir không được khuyến cáo sử dụng trong thời kỳ mang thai.
Phụ nữ chuẩn bị mang thai nên sử dụng biện pháp tránh thai hiệu quả trong thời gian điều trị.
Và trong 4 ngày sau liều Monupiravir cuối cùng.
Dựa trên khả năng xảy ra các phản ứng có hại cho trẻ sơ sinh từ Monopiravir.
Không khuyến cáo F là phụ nữ nuôi con nhỏ cho con bú trong thời gian điều trị.
Và trong 4 ngày sau liều Monopiravir cuối cùng.
Để đảm bảo an toàn hiệu quả, chỉ sử dụng thuốc Monopiravir khi có đơn của bác sĩ theo đúng chỉ định.
Các giới hạn sử dụng và các cảnh báo thận trọng của thuốc.
Không tự ý mua, sử dụng thuốc Monopiravir trôi nổi.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ trên thị trường.
Đại diện Hội đồng tư vấn cấp giấy đăng ký lưu hành thuốc của Bộ Y tế nhấn mạnh.
Trong bối cảnh số F mới tăng mạnh và tỷ lệ người điều trị tại nhà chiếm đa số như hiện nay.
Hiện đã xuất hiện tình trạng người dân tự mua thuốc phòng điều trị COVID-19.
và tự điều trị theo các kiến thức truyền miệng hoặc bác sĩ Google.
Lợi dụng tâm lý lo lắng khi phải tự túc chữa bệnh của người dân.
Nhiều kẻ xấu đã không ngại giao bán các mặt hàng thuốc điều trị virus xách tay từ nước ngoài.
Mới đây trên Facebook tích xanh của Phó Giáo sư Bác sĩ Nguyễn Lân Hiếu.
Giám đốc Bệnh viện Đại học Y Hà Nội chia sẻ một số quan điểm đối với việc người dân.
Không tiếc tiền lùng sục một số loại thuốc ngoại không rõ nguồn gốc.
Với niềm tin là sẽ trị được COVID-19 một cách dễ dàng.
Ông cũng chia sẻ lại bài viết của dược sĩ Hà Quang Tuyến.
Trưởng khoa dược Bệnh viện Đại học Y Hà Nội để cảnh báo người dân.
Lợi dụng tâm lý lo lắng của người dân, nhiều cá nhân giao bán các mặt hàng thuốc.
Điều trị virus xách tay từ Nga, Trung Quốc về Việt Nam như Arbidol.
Thành phần Umifenovir, Areplivir, thành phần Favipiravir.
Các thuốc này được quảng cáo có khả năng phòng chống lây nhiễm và điều trị hiệu quả COVID-19.
Các thuốc xách tay này được giao bán trực tiếp trên hội nhóm, trang cá nhân trên mạng xã hội.
Như Facebook, Zalo, Shopee nên người dân rất dễ tiếp cận và tìm mua.
Trong khi nguồn gốc xuất xứ và tác dụng thì không rõ ràng.
Arbidol là thuốc kháng virus phổ rộng được cấp phép sử dụng.
Để dự phòng và điều trị cúm mùa tại Trung Quốc và Nga từ năm 20.
Tuy nhiên, trong điều trị COVID-19, loại thuốc này chỉ là một trong số các thử nghiệm lâm sàng.
Trong giai đoạn đầu của đại dịch để tìm hướng tiếp cận điều trị như nhiều loại thuốc khác.
Bên cạnh đó thì một nghiên cứu tổng quan cho thấy không có sự khác biệt về hiệu quả.
Giữa việc dùng Arbidol và không dùng Arbidol ở bệnh nhân COVID-19.
Sử dụng Arbidol có nguy cơ cao gặp tác dụng phụ hơn như là rối loạn tiêu hóa, tiêu chảy và nôn.
Tại Việt Nam, quy trình cấp phép thuốc.
Rất chặt chẽ vì thuốc là một mặt hàng đặc biệt liên quan sức khỏe của con người.
Cả trước mắt và lâu dài.
Điều này nhằm mục đích đảm bảo tác dụng hiệu quả của thuốc đối với nhân dân khi sử dụng.
Dược sĩ Hà Quang Tuyến cho biết rằng là nếu sản phẩm này thực sự có chất lượng, tác dụng.
Thì Bộ Y tế đã liên hệ đưa thuốc về theo đường ngoại giao.
Đường chính thức để nhân dân sử dụng, sớm đưa cuộc sống trở lại bình thường.
Dược sĩ Tuyến cũng khuyến cáo người dân tuyệt đối không tự ý tìm mua.
Mà dùng thuốc trị COVID-19 theo thông tin truyền tải.
Điều này có thể dẫn đến việc lạm dụng không mang lại lợi ích gì so với không dùng thuốc.
mà còn tiềm tàng nhiều nguy cơ tác dụng bất lợi với sức khỏe người dùng.
Thậm chí có thể làm trầm trọng tình trạng COVID-19 ở người bệnh.
Bộ Y tế vừa có văn bản gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố đề nghị tăng cường công tác.
Chống buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả trong lĩnh vực y tế.
Theo đó, thời gian qua, công tác đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Đã đạt được những kết quả đáng ghi nhận.
Các lực lượng chức năng đã kịp thời phát hiện, ngăn chặn và xử lý nhiều vụ việc vi phạm.
Góp phần làm trong sạch, lành mạnh thị trường tiêu dùng trong nước và phục vụ xuất khẩu.
Tuy nhiên, công tác đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Thuộc lĩnh vực y tế quản lý vẫn còn nhiều hạn chế.
Nhiều vụ việc vi phạm vẫn xảy ra và không ngừng gia tăng ở nhiều nơi.
Đặc biệt, lợi dụng dịch bệnh COVID-19, một số đối tượng đã cố tình tìm cách đưa vào thị trường Việt Nam.
Nhiều mặt hàng liên quan đến phòng chống dịch bệnh không rõ nguồn gốc, xuất xứ.
Không đảm bảo chất lượng an toàn như bộ đồ bảo hộ chống dịch, khẩu trang y tế.
Thuốc điều trị COVID-19, máy tạo oxy, kit xét nghiệm COVID-19, nước sát khuẩn.
Găng tay y tế đã qua sử dụng, gây ảnh hưởng lớn đến công tác phòng chống dịch.
Đồng thời ảnh hưởng lớn đến lòng tin của người tiêu dùng.
Nhằm tăng cường và nâng cao hiệu lực, hiệu quả công tác đấu tranh chống buôn lậu.
Gian lận thương mại và hàng giả đối với các mặt hàng thuộc lĩnh vực y tế quản lý.
Bộ Y tế đề nghị Ubnd các tỉnh, thành phố, các đơn vị thuộc và trực thuộc Bộ Y tế chỉ đạo.
Triển khai thực hiện một số nội dung.
Cụ thể, tăng cường hơn nữa công tác tuyên truyền, phổ biến các quy định pháp luật.
Về chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả, nâng cao nhận thức và ý thức trách nhiệm.
Của cán bộ, công chức, viên chức và toàn thể người dân trong việc tham gia phát hiện.
Đấu tranh với các hành vi vi phạm quy định của pháp luật về phòng chống buôn lậu.
Gian lận thương mại và hàng giả.
Đồng thời, tiếp tục rà soát các văn bản pháp luật để sửa đổi bổ sung hoặc kiến nghị cấp.
Có thẩm quyền sửa đổi bổ sung, tránh gây chồng chéo, tạo lỗ hổng pháp lý trong công tác.
Đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả, đặc biệt là các mặt hàng liên quan.
Đến lĩnh vực y tế.
Cùng với đó đẩy mạnh rà soát các hoạt động cấp phép cho sản xuất, nhập khẩu.
Kinh doanh thuốc phòng bệnh, chữa bệnh, mỹ phẩm, thực phẩm, hóa chất, thiết bị.
Và các mặt hàng phục vụ công tác phòng dịch như trang phục bảo hộ, găng tay, khẩu trang y tế.
Để đảm bảo vừa tạo điều kiện thuận lợi tối đa cho tổ chức cá nhân, doanh nghiệp phát triển.
Sản xuất kinh doanh, vừa đảm bảo làm tốt công tác đấu tranh, ngăn chặn các hành vi buôn lậu.
Gian lận thương mại và sản xuất kinh doanh hàng giả, hàng kém chất lượng.
Bộ Y tế cũng đề nghị tăng cường công tác thanh kiểm tra, nhất là tại các địa bàn trọng điểm.
Dễ xảy ra việc buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả, hàng kém chất lượng.
Để kịp thời phát hiện, chấn chỉnh, xử lý các hành vi vi phạm.
Ngoài ra, tăng cường trao đổi thông tin liên quan đến buôn lậu, gian lận thương mại.
Và hàng giả, hàng kém chất lượng giữa ngành y tế với các lực lượng chức năng trên địa bàn.
Nâng cao hiệu lực, hiệu quả công tác đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.